Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề về xây dựng pháp luật.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng nêu rõ một trong những thành công trong quản lý điều hành thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Không phải là nhiệm kỳ trước, nhiệm kỳ này mà là do đột phá về thể chế, xây dựng thể chế.
Do vậy, Thủ tướng đề nghị lãnh đạo các bộ ngành tập trung tốt hơn công tác này.
Thủ tướng nhận định hiện chất lượng thể chế đang có nhiều vấn đề vướng mắc, nhiều bộ trưởng đã quan tâm.
Nhưng cũng cần phải giao cho các thứ trưởng, vụ trưởng và các chuyên viên để đề xuất các dự thảo một cách đến nơi đến chốn.

Triển tốt cho đất nước, cho người dân. Tôi đã phát hiện được một số vấn đề.
Và các đồng chí dự thảo đó sơ sài, thiếu trách nhiệm, thậm chí là đưa những cái tư duy cũ.
Hay là những cái bao cấp, những cái xin cho vào trong những văn bản.
Bây giờ chúng ta phải chấm dứt cái chuyện đó, phải làm tốt hơn để giải phóng.
Thủ tướng nhấn mạnh, thể chế không thể khiến cho người dân chạy qua chạy lại, luật pháp quy định nhưng không rõ ràng để người dân kêu ca chờ đợi.